Lũng sông Ba. Lần đầu tiên chúng tôi được nghe một người bạn Ba Na bản địa nhắc đến cái tên Kon Ka Kinh với đầy vẻ tự hào.
Kon Ka Kinh là nơi cao nhất, là nóc nhà của Gia Lai mình đấy.
Không giấu nổi tò mò. Vừa rời khỏi hố khai quật nơi thềm cổ sông Ba với những di vật khảo cổ quý giá đang làm giới nghiên cứu vô cùng phấn khích.
Chúng tôi vội vã tìm đường lên Kon Ka Kinh.
Kon Ka Kinh trở thành một trong 4 vườn quốc gia của Việt Nam và một trong số 27 vườn của khu vực Đông Nam Á được công nhận là vườn di sản ASEAN.
Đón chúng tôi ở cổng vườn, tại khu hành chính, là Vũ Thị Trinh, Phó Giám đốc Trung tâm Giáo dục Môi trường và Dịch vụ Môi trường của Vườn Quốc gia Kon Ka Kinh.
Cô kỹ sư lâm nghiệp đã có nhiều năm gắn bó với Kon Ka Kinh, giới thiệu cho chúng tôi.
Dã ngoại, ngoài Trinh ra, còn có Trần Văn Toàn và Trần Minh Tú là cán bộ kiểm lâm và nhân viên giáo dục môi trường của vườn.
Mọi người có vẻ rất quen thuộc với việc hướng dẫn khách tham quan rừng.
Bởi cùng với việc quản lý, bảo vệ và bảo tồn khu rừng rộng đến 42.000 hecta nằm giữa các huyện Kbang, Đắk Đoa và Mang Yang của tỉnh Gia Lai, trong đó phần lớn là rừng nguyên sinh.
Thì từ vài năm nay, vườn quốc gia Kon Kơ King đã mở cửa đón khách tham quan du lịch.
Trước khi vào đến khu vực rừng nguyên sinh, chúng tôi đi qua cánh rừng đệm mới trồng toàn thông ba lá.
đây là cái ngọn hay còn gọi là cái hoa của thông

Vậy là Sanu chỉ là cái tên hư cấu thôi.
Đúng rồi, Xà Nu với lại cái làng Xô Man trong cái tác phẩm Rừng Xà Nu là cái tên hư cấu do tác giả đặt ra.
Cái cây xà nu chính xác là cái cây thông ba lá.
Còn cái làng Xô Man ấy là một cái làng của dân tộc Giẻ Triêng.
Nó có tên là làng Sốp Dùi, thuộc vô xã xã xã Sốp của huyện Đắk R'lây thuộc tỉnh Kon Tum.
Thì ra khu vực này cũng nằm trên cao nguyên Kon Tum, quê hương của cụ Mết và cây xà nu.
Những vị anh hùng có thật, bước ra từ trang sách một thời tôi đã đọc.
Phía ngoài bìa rừng, ở độ cao 500-600.

Vật của đồng bằng. Ngày xưa là bị chặt đấy.
Cây dầu nóng. Cái tinh dầu của cái cây dầu nóng này á, thì nó được sử dụng để làm Salonpas.
Hay là làm dầu nóng mà chúng ta sử dụng để xoa cái vết bầm như thế.
Nếu như mà để nhận biết thì chúng ta có thể là chúng ta vạt một cái ở trong cái vỏ cây.
Đây, chúng ta ngửi thì nó sẽ có cái tinh dầu nóng thôi. Đó.
Ta sẽ ngửi thấy mùi đặc trưng.
Cái loại này có cái dựa em vào khả năng ai thôi. Ừ, đúng rồi, màu như mùi Salonpas. Chị ngửi ra chưa? Đúng, mùi này giống như mùi Salonpas. Đấy, này. Quả là bất ngờ. Đây là lần đầu tiên chúng tôi được mục sở thị loài mộc dược dùng để bào chế những miếng dán giảm đau quen thuộc, phổ biến khắp thế giới.
Thì mình có thể là mình đang ở cái địa điểm đầu tiên, tức là trong cái tuyến mặt cây đa cổ thụ đây ạ. Thì cái cây này là cái cây đa cổ thụ nó có tuổi đời là hơn 200 năm tuổi rồi. Thì đây là nó thuộc cái cây này là nó thuộc cái họ đa họ gia đây chị. Thì chúng ta biết là trong cái họ đa họ gia chỉ từ một cái quả một cái hạt thôi, nhờ gió hoặc là nhờ côn trùng hoặc nhờ chim thì nó sẽ tha tới một cái cây chủ nào đấy.
Từ cái cây chủ.
Đấy, cái hạt đấy sẽ nảy mầm lên và nó sẽ phát triển dần dần. Và cái rễ của nó ban đầu là nó sẽ ôm lấy cây chủ, xong rồi dần nó sẽ thả rễ dần xuống, khi nào mà cái rễ của nó chạm đất thì cùng với cái lúc đấy là cái toàn bộ cái rễ phần trên nó sẽ ôm, nó nút trọn cái cây chủ.
Tức là ban đầu nó sống nhờ vào cây chủ, xong đấy là nó sẽ sống nhờ vào đất, khi mà rễ của nó mà đã chạm đất rồi thì nó sẽ sống nhờ vào đất. Và lúc đấy nó không cần cây chủ nữa thì nó sẽ bóp chết cây chủ.
Do đặc điểm đa dạng về địa hình, khí hậu và một số yếu tố khác hình thành nên rừng, nên vườn quốc gia Kon Ka Kinh có một hệ thực vật rừng rất phong phú.
Nơi đây là điểm hội tụ các luồng thực vật như luồng thực vật thuộc khu hệ Bắc Việt Nam, bao gồm các loài cây thuộc họ đậu, dâu tằm, na, dẻ, thầu dầu và mộc lan.
Họ là nhóm các nhà khoa học của Hội Nghiên cứu Động vật học Frankfurt, Cộng hòa Liên bang Đức.
Đang tham gia nghiên cứu quần thể voọc chà vá chân xám tại Con Cờ Kinh.
Họ đã ở trong rừng được 4 ngày.

Bọn mình là người mới đến đây lần đầu.
Thế có thể mách bảo cho bọn mình là sẽ tìm thấy cái gì mà đặc biệt nhất ở đấy? Đi vào.
Đi vào đây thì sẽ có dịp vào thăm cái trạm nghiên cứu của bọn em.
Xong rồi có thời gian thì có thể đi lên cái khu vực của thác Ba Tầng.
Ở đó có một cái thác rất là đẹp.
Mà có hình thù của một cái tượng Phật.
Rất là hay, nếu như mà có thời gian thì đi lên đó. Have lots of plants and flowers and butterflies, but birds and
Chia tay Tâm và Daniel.
Chúng tôi về lán của những người giữ rừng trước khi trời tối.
Đây không chỉ là trạm trú chân của lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
Mà còn là điểm dừng chân của khách tham quan.
Ngày thứ hai ở rừng.
Minh Tú dẫn chúng tôi đi xem voọc.
Minh Tú bảo sẽ dễ tìm thấy voọc vào buổi sáng sớm và chiều xế.
Vì đó là lúc nó đi ăn.
Đây rồi, một gia đình voọc.
Theo một nghiên cứu.
Chà vá chân xám.
Thuộc một trong bốn giống khỉ mũi hếch Pygathrix. Riêng.
Chà vá chân xám là loài đặc hữu của Việt Nam.
Chỉ phân bố hẹp trên lãnh thổ Việt Nam.
Gồm Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Từ Quảng Nam đến Gia Lai.
Ngoài ra không còn phân bố ở khu vực nào khác trên thế giới.
Ước tính các cá thể chà vá chân xám sinh sống tại Kon Ka Kinh.
Chiếm khoảng 1/4 số cá thể quý hiếm.
Được liệt vào sách đỏ này của Việt Nam.
vọt trà vá chân sám
Vá chân xám còn có cái tên là.
Giấu đầu hở đuôi.
Do khi phát hiện mối đe dọa như bị săn bắn.
Chúng thường không bỏ chạy xa.
Mà trèo lên các cành cây cao hơn.
Hoặc rậm rạp hơn để ẩn nấp.
Tuy nhiên, đuôi của chà vá chân xám.
Luôn buông thẳng.
Nên chúng rất dễ bị phát hiện.
Cũng chính vì tập tính này.
Càng làm cho chà vá chân sám.
Dễ bị săn bắt nhiều hơn.
Nguồn thức ăn dồi dào.
Hệ sinh thái tự nhiên được bảo vệ khá tốt.
Còn giúp Kon Ka Kinh.
Thu hút và bảo tồn nhiều loại động vật quý.
Ngoài các loài thú hoang dã.
Vốn đang trên đường tuyệt chủng.
Ở nhiều nơi khác.
Như mèo gấm, báo gấm, báo lửa, hổ.
Tại đây còn có các loại mang.
Có tên trong sách đỏ của Việt Nam.
Và thế giới cùng trú ngụ.
Không chỉ có hệ động thực vật đa dạng.
Và cảnh quan hùng vĩ.
Vườn quốc gia Con Cơ Kinh.
Còn có vai trò bảo vệ lưu vực đầu nguồn.
Của các con sông lớn.
Như sông Ba, sông Đắk Ne.
Đảm bảo nguồn nước tưới.
Cho hàng ngàn hecta cà phê, hồ tiêu.
Và đất sản xuất nông nghiệp của hai.
Tỉnh Gia Lai, Kon Tum.
Sau những gian nan suốt chặng băng rừng.
Đỉnh Con Ca Kinh đã nằm dưới bước chân khám phá.
Phóng tầm mắt từ đỉnh cao Con Cơ Kinh.
Có thể bao quát cả một vùng Nam Trường Sơn hùng tráng.
Đất nước mình đẹp quá.
Dưới tán rừng.
Thẳm xanh kia.
Là muôn vàn những điều kỳ thú.
Đảng thổi thúc chúng tôi.
Dấn thân và khám phá.